Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Câu chuyện hội nhập của Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, trong chương trình ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về việc làm thế nào.
Để chúng ta có thể sử dụng biện pháp trọng tài thương mại để tăng thêm sự tự tin.
Cho hoạt động đầu tư nước ngoài tại Việt Nam.
Và khách mời sẽ tham gia phân tích bình luận trong chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Là luật sư Vũ Ánh Dương, Tổng thư ký Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam.
Vâng, xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho chúng tôi ngày hôm nay.
Trước hết thì xin được mời ông cùng quý vị khán giả theo dõi một phóng sự.
Mà chúng tôi đã thực hiện liên quan đến chủ đề của chương trình ngày hôm nay.
Kết quả khảo sát chỉ số niềm tin kinh doanh quý 1 năm 2018 của EuroCham.
Thực hiện với 950 doanh nghiệp cho thấy, gần 50% doanh nghiệp trả lời.
Họ xem xét việc gia tăng đầu tư vào Việt Nam.
Bên cạnh đó, theo khảo sát về tác động từ các hiệp định tự do thương mại.
Hơn 70% các công ty trả lời sẽ xem xét tăng đầu tư vào Việt Nam.
Trong 1 đến 3 năm tới và cả giai đoạn dài hơn là 3 đến 5 năm.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, trước khi Việt Nam xem xét về việc thu hút FDI,
Còn nhiều yếu tố phải nghiên cứu như.
Quan điểm nhà đầu tư, bảo vệ lợi ích nhà đầu tư FDI.
Nền tảng pháp lý, khuôn khổ pháp lý.
Cho hoạt động đầu tư nước ngoài tại Việt Nam.
Trong số đó, cơ chế giải quyết tranh chấp là điều quan trọng.
Mà nhà đầu tư nước ngoài quan tâm để bảo vệ khoản đầu tư của họ.
Nếu chúng ta không đảm bảo tính sẵn có và hiệu quả của phương thức giải quyết tranh chấp.
Sự lựa chọn và giải quyết tranh chấp.
Nhà đầu tư khó có thể an tâm rằng có được những phán quyết công bằng cho các tranh chấp của họ.
Theo tôi, trong bối cảnh hiện nay, Việt Nam cần làm tốt hơn nữa các vấn đề.
Như là về cơ chế chính sách cần tạo điều kiện để doanh nghiệp tiếp cận dễ dàng hơn.
Thủ tục quy trình càng gọn nhẹ, càng thuận lợi.
Hay là vấn đề đảm bảo an toàn an ninh mạng.
Và đặc biệt là các vấn đề về pháp lý khi mà doanh nghiệp xảy ra những vấn đề tranh chấp.
Việc giải quyết cần phải được thực hiện theo các cam kết quốc tế.
Và xu hướng chung tại nhiều quốc gia trên thế giới.
Hiện nay, tranh chấp trong hoạt động đầu tư có nhiều cơ chế để giải quyết.
Tòa án, trọng tài thương mại, cơ chế ngoại giao.
Trong khi phương thức tòa án được đánh giá là mất nhiều thời gian.
Giải quyết tranh chấp thông qua các kênh ngoại giao chỉ có thể được sử dụng trong một số ít trường hợp.
Thì phương thức thường được sử dụng là trọng tài thương mại và trọng tài đầu tư. Với đầu tư nước ngoài, cái điều họ quan tâm nhất là khi mà có xảy ra tranh chấp thì cái giải quyết tranh chấp đấy có công bằng hay không, có bảo vệ cái quyền lợi của người nước ngoài cũng như nhà đầu tư nước ngoài, tương tự như là bảo vệ cái nhà đầu tư trong nước.
Nghiệp nhà nước hay không, thì tôi nhìn thấy rằng cái phương pháp sử dụng trọng tài tạo được niềm tin đấy và tạo ra cái sự mà yên tâm cho nhà đầu tư khi được giải quyết.
Các số liệu trích từ báo cáo chỉ số cạnh tranh cấp tỉnh PCI 2017 phân tích về xu hướng sử dụng các phương thức giải quyết tranh chấp của nhóm doanh nghiệp FDI tại Việt Nam cho thấy có tới 40% các doanh nghiệp FDI đã lựa chọn trọng tài thương mại để giải quyết tranh chấp thay thế cho tòa án. Vâng, thưa luật sư Vũ Ánh Dương, qua phóng sự vừa rồi chúng ta cũng thể nhận thấy là trong bối cảnh hội nhập ngày càng sâu rộng của nước ta như hiện nay, thì biện pháp sử dụng trọng tài thương mại quốc tế là một trong